Mặc dù chưa bước vào mùa cao điểm mưa lũ, nhưng do ảnh hưởng của cơn bão số 4, số 5 và áp thấp nhiệt đới.
Mưa lớn kéo dài đã gây sạt lở nghiêm trọng nhiều tuyến đường tỉnh lộ, quốc lộ và các đường liên thôn xã trên địa bàn huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum.
Ngành chức năng tỉnh Con Tum đang tích cực chỉ đạo các địa phương triển khai các biện pháp khắc phục cũng như bảo đảm an toàn tài sản tính mạng.
Việc đi lại cho người dân được bảo đảm thông suốt, bố trí dân quân tự vệ trực thường xuyên để theo dõi tình hình.
Nếu mưa lớn kéo dài thì phải có giải pháp di rời dân đến nơi an toàn, đề phòng nguy cơ sạt lở gây thiệt hại cho người dân.